Chiều nay 26 tháng 12, tại hội trường Công an tỉnh Yên Bái, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh đã tổ chức họp báo thông báo kết quả điều tra vụ án giết người xảy ra vào ngày 18 tháng 8 năm 2016 tại Văn phòng Tỉnh ủy và Ban tổ chức Tỉnh ủy Yên Bái.
Tại buổi họp báo, căn cứ vào kết quả điều tra và các tài liệu, chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra kết luận Đỗ Cường Minh sinh năm 1963, Chi cục trưởng Chi cục Kiểm lâm tỉnh Yên Bái là thủ phạm duy nhất đã dùng súng K59 của Chi cục Kiểm lâm Yên Bái trang bị cho Minh bắn chết đồng chí Phạm Duy Cường, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái và đồng chí Ngô Ngọc Tuấn, Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh, trưởng ban tổ chức Tỉnh ủy Yên Bái, sau đó tự sát.
Về nguyên nhân động cơ gây án, do thủ phạm gây án là Đỗ Cường Minh đã chết, không thu thập được các tài liệu chứng cứ trực tiếp. Từ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái loại trừ các nguyên nhân có yếu tố chính trị, mâu thuẫn trong làm ăn kinh tế, tình ái và nhận định.
Do bất mãn bức xúc cá nhân trong bố trí sắp xếp nhân sự khi sáp nhập Chi cục Lâm nghiệp vào Chi cục Kiểm lâm tỉnh Yên Bái, dẫn đến Đỗ Cường Minh đã dùng súng bắn chết đồng chí Phạm Duy Cường và Ngô Ngọc Tuấn.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, căn cứ khoản 7 điều 107 và khoản 2 điều 164 của Bộ luật Tố tụng hình sự, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái kết luận điều tra và ra kết luận đình chỉ điều tra vụ án theo quy định của pháp luật, lý do người thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội đã chết.